Trong hai ngày 25 và 26 tháng 8, Đại hội đại biểu Đảng bộ Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 23, nhiệm kỳ 2020-2025 đã diễn ra với 3 phiên làm việc.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn tái đắc cử chức danh Bí thư Đảng bộ Trung ương Đoàn nhiệm kỳ mới. 5 năm qua, Ban Chấp hành Đảng bộ Trung ương.
đồng chí lê quốc phong ủy viên sự khuyết trung ương đoàn bí thư thứ nhất trung ương đoàn tái đắc cử chức danh bí thư đảng bộ trung ương đoàn nhiệm kỳ mới